Ngày 20 tháng 9, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Định đã có buổi làm việc với cơ quan chức năng tỉnh để nghe nắm tình hình và chỉ đạo xử lý vụ việc, yêu cầu quy trách nhiệm các cá nhân tổ chức liên quan đến vụ phá hơn 60 ha rừng tại huyện miền núi An Lão.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định, khu vực rừng bị phá trắng rộng 60,90 ha, rừng tự nhiên loại 2A tại các khoảnh 7 và 8 tiểu khu 1 thuộc sự quản lý của Ủy ban nhân dân xã An Hưng, huyện An Lão.
Thời gian phá rừng ban đầu xác định từ ngày 4 đến ngày 31 tháng 8.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Định yêu cầu làm rõ trách nhiệm quản lý nhà nước của Chi cục Kiểm lâm tỉnh, các huyện An Lão, Hoài Nhơn phải xử lý kỷ luật cán bộ liên quan đến vụ phá rừng nghiêm trọng này.
Trước đó, ngày 15 tháng 9, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội hủy hoại rừng, đồng thời chuyển hồ sơ qua Công an tỉnh điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh đã chính thức kiểm điểm công chức kiểm lâm có liên quan, tạm đình chỉ hai kiểm lâm chốt chặn ở xã Hoài Sơn và kiểm lâm phụ trách địa bàn xã An Hưng.